Có đóng góp mạnh mẽ vào tiềm lực kinh tế của đất nước, tạo công ăn việc làm cho xã hội, góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao vị thế của dân tộc trên trường quốc tế.
Trong những năm qua, doanh nhân Việt Nam là một phần không thể thiếu của nền kinh tế của nước nhà.
Vậy trong mắt các tổ chức quốc tế thì doanh nhân Việt Nam là một đội ngũ như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Trong nhiều năm làm tham tán thương mại của Đại sứ quán Bulgaria tại Việt Nam, ông Daniel Dobre đã hợp tác với rất nhiều doanh nhân Việt, đặc biệt là lãnh đạo các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Những doanh nhân Việt Nam không những hỗ trợ ông trong công việc mà còn giúp ông hiểu hơn về chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Các doanh nhân Việt Nam, đặc biệt là trong khối doanh nghiệp vừa và nhỏ, thích ứng rất nhanh với hoàn cảnh.
Ngày tôi đều tiếp xúc làm việc với các doanh nghiệp vừa và nhỏ nên tôi thấy rất rõ vai trò của các doanh nhân trong xã hội Việt Nam.
Họ hiện thực hóa các ý tưởng kinh doanh học được từ EU, Mỹ, làm cho phù hợp với môi trường kinh doanh Việt Nam.
Doanh nhân Việt Nam cũng rất sáng tạo với nhiều ý tưởng, dự án thiết thực trong hoàn cảnh Việt Nam hiện nay, đặc biệt trong các lĩnh vực như thương mại điện tử, ngân hàng, tài chính.
Hiện số lượng doanh nghiệp tham gia hoạt động sản xuất nhập khẩu, xúc tiến thương mại với các tổ chức quốc tế đã ghi nhận con số kỷ lục mới là.
85.600 doanh nghiệp, tăng 5.800 doanh nghiệp so với năm 2017.
Tổng cục Hải quan ước tính đến năm 2020, Việt Nam có 100.000 doanh nghiệp tham gia hoạt động xuất nhập khẩu, mở ra triển vọng phát triển kinh tế đối ngoại mạnh mẽ với lực lượng doanh nhân trong cả nước lên tới 5 đến 7 triệu người.
Trong nhiều năm đồng hành với kinh tế Việt Nam, ADB đã đánh giá cao về các doanh nhân Việt.
Doanh nghiệp Việt Nam là có vai trò hết sức quan trọng. Yếu tố con người ở đây là có yếu tố có tính quyết định cho cái việc phát triển doanh nghiệp.
Ở tất cả các nước thì vấn đề là doanh nghiệp có thành đạt hay không đều là do yếu tố con người, bởi vì nếu không có yếu tố con người thì không không thể nào mà doanh nghiệp có thể phát triển được.
Việt Nam đã ký kết các hiệp định song phương và đa phương với nhiều quốc gia và nhiều tổ chức trên thế giới.
Đây là cơ hội nhưng cũng là thách thức đối với đội ngũ doanh nhân Việt trên thương trường quốc tế, trong khi các biện pháp hỗ trợ của nhà nước còn thiếu tính đồng bộ và nhất quán.
điểm mạnh của các doanh nhân việt nam là thế sức năng động
Và luôn luôn là có thể đưa ra những cái đột phá trong những bước khi mà có khó khăn.
Cái điểm yếu là cần cân nhắc là những cái hoạch định có tính tầm chiến lược.
Thị trường của Việt Nam càng ngày càng mở rộng thì là cái tầm nhìn chiến lược của doanh nghiệp Việt Nam cũng sẽ được cải thiện hơn.
Chỉ khi cải thiện tầm nhìn chiến lược, doanh nhân Việt Nam mới góp phần cải cách nhanh hơn trong tiến trình hội nhập.
Bên cạnh đó, nhà nước cũng phải có những cải cách mạnh mẽ, minh bạch.
Mới có thể kề vai sát cánh cùng doanh nhân xây dựng Việt Nam phồn thịnh.